Sau gần 3 thập kỷ chờ đợi, tấm huy chương vàng môn bóng đá nam SEA Games mới đến thể thao Việt Nam.
Để có được thành công này, đội tuyển U22 Việt Nam đã trải qua một hành trình đáng nhớ khi vượt qua nhiều đối thủ nặng ký.
Chúng ta hãy cùng nhìn lại hành trình tiến tới tấm huy chương vàng của U22 Việt Nam tại SEA Games 30.
Đội tuyển Việt Nam sớm khẳng định sức mạnh của mình và cho thấy bóng dáng của nhà vô địch khi có những chiến thắng đậm 6-0 và 6-1 trước hai đối thủ là Brunei và Lào.
Lượt trận thứ ba quả thực là một thử thách lớn đối với thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo khi phải chạm trán với một đối thủ sở hữu lối chơi giàu thể lực và tốc độ là Indonesia.
Phải chờ đến phút 90, người hâm mộ Việt Nam mới được ăn mừng siêu phẩm sút xa của Hoàng Đức, ấn định chiến thắng 2-1 cho U22 Việt Nam.
Sau đó 2 ngày, chúng ta tiếp tục có chiến thắng 1-0 trước U22 Singapore nhờ pha lập công của Hà Đức Chinh.
Gặp lại đối thủ nhiều duyên nợ là Thái Lan, 15 phút đầu U22 Việt Nam đã phải đón nhận hai bàn thua sau những sai lầm đáng tiếc.
Nhưng với bản lĩnh của các cầu thủ và chiến thuật hợp lý của huấn luyện viên Park, U22 Việt Nam đã xuất sắc ghi được hai bàn thắng, qua đó hiên ngang tiến vào bán kết với vị trí đầu bảng B.
Đối thủ của U22 Việt Nam tại bán kết là U22 Campuchia, đội bóng được coi là ngựa ô tại SEA Games 30.
Tuy nhiên, với tâm thế của một đội bóng lớn, U22 Việt Nam đã giành chiến thắng 4 sao với màn tỏa sáng của hai tiền đạo là Tiến Linh và Đức Chinh.
Gặp lại đối thủ Indonesia ở trận chung kết sau gần 10 năm chờ đợi với những kỳ vọng.
U22 Việt Nam làm nức lòng người hâm mộ cả nước bằng chiến thắng 3-0 trước U22 Indonesia. Lần đầu tiên chúng ta vô địch SEA Games và rõ ràng là một vô địch rất xứng đáng. Một đội bóng Việt Nam, một đội tuyển Việt Nam có thể nói là đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác và với một cái tính khí thế dũng mãnh của nhà vô địch ngay từ khởi đầu. Và rõ ràng là công lao lớn nhất đầu tiên của huấn luyện viên Park Hang-seo, đúng người ta đúng gọi ông thầy phù thủy. Thì mỗi trận đấu ông đều tung ra một cái
Đòn chiến thuật riêng, dường như ông ta có nhiều cái quân bài trong tay áo. Thứ hai là đội ngũ Việt Nam tuy còn trẻ nhưng các bạn đã đá rất là máu lửa, đá rất là bản lĩnh. Lịch sử đã gọi tên U22 Việt Nam, lần đầu tiên chúng ta có tấm huy chương vàng SEA Games môn bóng đá nam.
Một kỳ đại hội thể thao đáng nhớ với những nỗ lực không mệt mỏi và thành quả ngọt ngào dành cho người hâm mộ Việt Nam.